Tiếp tục bản tin với một số tin tức đáng chú ý.
Các chuyên gia tại Mỹ mới đây cho hay đã phát hiện con người có siêu kháng thể dù nhiễm COVID-19.
Trước hay sau tiêm vaccine giúp đẩy lùi mối lo tái nhiễm.
Tạp chí JCI Insight mới công bố kết quả nghiên cứu của giáo sư Steven G. Kelson.
Và nhóm cộng sự ở khoa phẫu thuật và y học lồng ngực.
Trưởng khoa Y Lewis Katz thuộc Đại học Temple của Mỹ.
Theo đó, nhóm chuyên gia phát hiện một dạng tương tác giữa việc nhiễm COVID-19 và tiêm vaccine.
Cụ thể, các chuyên gia cho hay, dù nhiễm COVID-19 trước hay sau khi tiêm vaccine.
Thì cơ thể bạn sẽ có siêu kháng thể. Điều này giúp đẩy lùi mối lo tái nhiễm hoặc tái nhiễm sẽ nặng.
Để đi đến kết luận này, các nhà nghiên cứu tiến hành so sánh tác động của việc tiêm vaccine Pfizer.
Đối với những người mắc COVID-19 trước khi tiêm và những người khỏe mạnh.
Kết quả nghiên cứu của các chuyên gia cho thấy những trường hợp tiêm vaccine sau khi nhiễm SARS-CoV-2.
Cho phản ứng mạnh mẽ.
Nhanh chóng hơn rất nhiều.
Khả năng miễn dịch dường như đạt tới đỉnh nên khi tiêm liều vaccine thứ hai.
Thậm chí các nhà khoa học không phát hiện phản ứng tăng thêm đáng kể.
Sau một thời gian, kháng thể ở những người chưa nhiễm COVID-19 giảm dần sau hai mũi tiêm đầu.
Trái lại, siêu kháng thể ở những người đã nhiễm COVID-19 trước khi tiêm vaccine vẫn mạnh mẽ.
Và tồn tại lâu hơn trong cơ thể.
Hiện nay nhiều người lo lắng tái nhiễm COVID-19 sẽ có những diễn biến nặng hơn so với lần đầu.
Trước lo ngại virus SARS-CoV-2 gây bệnh liên tục đột biến.
Tạo ra những biến chủng mới nguy hiểm hơn.
Với khả năng tạo ra siêu kháng thể bất kể nhiễm trước hay sau tiêm vaccine.
Những người từng là F có thể giảm bớt lo lắng vì có khả năng miễn dịch cao.
Khiến nguy cơ nhiễm bệnh và nguy cơ trở nặng thấp hơn nếu tái nhiễm COVID-19.